Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan, trưa ngày 17 tháng 10, theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thông báo Quốc hội khóa 14 của Việt Nam đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Kazakhstan.
Nhằm phát huy vai trò làm cầu nối trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước, hai cơ quan lập pháp. Hoan nghênh Việt Nam đã tham gia hiệp.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã thông báo quốc hội khoảng mười bốn của việt nam đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị sĩ hợp tác giữa hai nước
Việt Nam sang đầu tư kinh doanh. Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trân trọng mời Chủ tịch Thượng viện Kassym Jomart Tokayev sang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch Thượng viện Kassym Jomart Tokayev trân trọng mời Việt Nam cử đại diện tham dự đại hội lần thứ 6.
Lãnh đạo các dân tộc, các tôn giáo sẽ được tổ chức tại Kazakhstan vào tháng 10 năm 2015.